Các đối tượng thừa nhận đến đây để cá độ bóng đá trực tiếp với Nam và cá độ trên các trang mạng internet.
Riêng Nam còn thừa nhận ngoài việc cá cược trực tiếp, đối tượng còn nhận cá cược qua tin nhắn điện thoại.
Tại hiện trường, cơ quan công an tạm giữ 107 triệu đồng, 13 điện thoại di động, 6 xe mô tô cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh 20 h.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên.